Trước diễn biến thời tiết phức tạp đã làm cho tôm sú nuôi trên vùng đầm phá Tam Giang Cầu 2.
Thừa Thiên Huế bị dịch bệnh chết hàng loạt với diện tích khoảng 1.500 ha.
Ha, tăng 500 hectare chỉ trong 3 ngày. Tôm chết hàng loạt tại các xã Vinh Hưng.
Giang Hải, Lộc Điền, huyện Phú Lộc gây thiệt hại trên 100 tỷ đồng. Trên địa bàn huyện Phú Vang.
Có hiện tượng tôm sú, cá rìa, cá kình, cá nâu chết hàng loạt với diện tích khoảng 300 hectare.
Tại hai xã Quảng An, Quảng Thành, diện tích tôm bị chết là khoảng 200 hecta. Qua kiểm tra thì.
Tôm sú xuất hiện bệnh đốm trắng, chết do môi trường thay đổi đột ngột, thời tiết diễn biến phức tạp.